phải làm phép giải tội cho dung truyền của thời adam và eve

Nhà văn Khiếu Quang Bảo đã đưa các phép bí tích và điều răn vào các nhân vật ông xây dựng để chúng vận hành từ giáo dân đến các chức sắc giáo phẩm. Trong cuốn tiểu thuyết Sống trong bí tích, nhà văn Khiếu Quang Bảo cũng dành nhiều khúc nói về lớp linh mục trẻ. Chính sự khéo léo xây dựng nhân vật và bối cảnh đã tạo nên sức hấp dẫn cho tác phẩm. Tôi rất là ấn tượng với.

giống như là sống trong bí tích
trong đấy nhắc đến rất nhiều khái niệm trong công giáo mà bản thân tôi trước đấy cũng chưa bao giờ được nghe

thì đấy là những cái bí tích mà chúng ta những người bình thường chúng ta là ít khi đọc hoặc ít khi thấy

và đã được tác giả lựa chọn để đưa vào đấy những khái niệm về công giáo một cách đơn giản và dễ hiểu hơn
trong nhà sư bà nội chúng tôi được nhà nước giao cho mười năm làm về cái sách công giáo
tôi cũng làm rất nhiều sách về công giáo

Thuyết phục trở lại đạo được thì tốt, mà nếu không thì không có chuyện gì cả, vẫn cứ sống với nhau.

mà tác giả này đi không theo trường theo mục nào cả

đây là một cái phương pháp rất mới để làm cho người đọc dễ hiểu hơn

Những người bình thường chúng ta là ít khi đọc hoặc ít khi thấy. Trong câu chuyện đấy thì tôi khá ấn tượng với nhà báo Đỗ Hoàng. Đấy là một nhân vật ở sống trong bí tích và đã được tác giả lựa chọn để đưa vào đấy những khái niệm về Công giáo một cách đơn giản và dễ hiểu hơn. Trong cái nhà xuất

Dựa vào các phép bí tích của Thiên Chúa giáo.
Nhà văn Khiếu Quang Bảo đã phục dựng một bối cảnh Công giáo Việt Nam với hai nhân vật chính.
Một nhà báo có đạo và một thạc sĩ thần học ngoại đạo.
Họ tranh nhau nửa thế hệ và với những quan niệm về chân phước giáo.
Họ làm sáng tỏ chân thiện mỹ trong những tín điều, lời răn.
Thậm chí cả kinh thánh.
Cùng một hệ thống nhân vật bao quanh mang những số phận có cả chung lẫn cá biệt.
Phân nửa đa đoan, day dứt, trung thành với giáo lý cũ.
Phân nửa còn lại thuộc lớp trẻ có học vấn, tư duy khoa học, có lý trí hơn.
Họ vật vã lý giải những tín điều của đạo Chúa trên chặng đường tiến hóa của nhân loại nói chung.
Và sự phát triển của dân tộc Việt nói riêng.
Tôi trước đây có tham gia làm một cái trưng bày ở trong Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Tức là cái trưng bày nó mang tên là Sống trong bí tích văn hóa Công giáo đương đại Việt Nam.
Một cái trưng bày đột phá trong một cái nhìn mới về Công giáo ở Việt Nam.
Trong một cái nhìn mới về vấn đề là cái sự đóng góp của người Công giáo vào lịch sử, vào văn hóa.
Và xây dựng kiến tạo cái đất nước này như thế nào.
Khi mà tôi đọc cái cuốn của nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Với một cái đầu đề của cái cuốn sách là Sống trong bí tích.
Với rất nhiều các cái khúc khác nhau thì có thể nói là tôi rất là xúc động.
Tôi xúc động bởi vì rằng là một cái vấn đề Công giáo mà từ trước đến nay cho là rất là nhạy cảm.
Nhưng mà nhà văn và nhà báo đã trình bày với chúng ta hiểu rất rõ tâm trạng.
Cái suy nghĩ của những người Công giáo đứng trước một cái thời cuộc và.
Được trải qua những các cái thách thức của cuộc đời, thách thức của cuộc sống.
Và họ đã phải vượt qua tất cả những cái đó như thế nào.
Toàn bộ các cái ngăn ngắn trong một cái cuốn tiểu thuyết như thế.
Nó có thể phản ánh một cách rất là đầy đủ về tâm trạng của những người Công giáo đương đại.
Và nó gắn liền với cái cuộc sống thực nó như thế nào.
Thì cái điều đó nó rất hay.
Thông qua cái chuyện này thì tác giả lại đi từng cái, không theo chương mục, đi từng cái bí tích một để giải thích.
Và thông qua những đó.
Thì lại qua một cái nhân vật mà những người lại thân quen, rất là gần gũi với tác giả để hiểu thấu đáo.
Và từ đó truyền tải những cái bí tích ấy với cuộc sống tôn giáo, cuộc sống đời thường đối với con người.
Tôi đã ấp ủ cái tiểu thuyết này rất lâu.
Bởi vì ở ngay ở xứ tôi thôi.
Có những linh mục đổi mới, tức là đến cái mức mà lo cả cái dân làm sao phải giàu được.
Vừa rồi có một số cái cải cách của giáo hội tân tiến quá.
Thúc giục tôi là cần phải viết.
Trước nhất là tôi thấy là Giáo hội Việt Nam nó rất gắn với dân tộc Việt.
Và nó rất thức thời trong cuộc hòa nhập này.
Sau khi mà giáo sư Huy có một cái triển lãm tại Bảo tàng Dân tộc học.
Càng cho tôi một niềm tin hơn, một sự vững tin về tác phẩm của mình nói là đúng.
Cho nên tôi quyết định để viết.
Và thời gian ấy thì bắt đầu là phải nói là dồn sức vào để viết cho thật nhanh.
Với việc xây dựng những nhân vật đầy cá tính và bản lĩnh.
Va đập nhau khi âm thầm, lúc công khai.
Ứng xử có tiểu xảo, đại xảo, vừa kín, vừa lộ.
Với những tình tiết chuyện.
Tưởng đời thường nhưng bất thường.
Xen lẫn cổ xưa và hiện đại.
Vừa tức cười lại cũng muốn khóc.
Làm người ta suy tư và day dứt.
Và với cách tư duy khoa học triết luận sâu sắc trong hành văn.
Sống trong bí tích đem lại cho người đọc không chỉ cảm hứng đọc.
Sẵn lòng cảm thông chia sẻ.
Mà còn cho ta cảm nhận tinh tế về chân phước tôn giáo.
Không chỉ là của Thiên Chúa giáo.